Có nhiều vụ án với tính chất và hậu quả nghiêm trọng, trong đó những bị can chủ mưu đóng vai trò rất quan trọng.
Thế nhưng, trong tiến trình tố tụng và giải quyết hậu quả vụ án lại bị tắc, vì chính những bị can đó bất ngờ bị bệnh tâm thần.
Năm 2016, Tòa án Nhân dân quận 1 tp Hcm xác định bà Trần Thị Mỹ Hiền mất năng lực hành vi dân sự.
Có người giám hộ, xong từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 6 năm 2019, bị can này lại thông qua các dự án ma tổ chức lừa đảo hàng trăm tỷ đồng.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Đề nghị truy tố bị can Phạm Thị Tuyết Nhung, 42 tuổi, giám đốc công ty tư vấn đầu tư bất động sản Angelina.
Nguyễn Ngọc Hoàng, 37 tuổi, đại diện công ty đất vàng Hoàng Gia.
trước khi bị bắt là luật sư đoàn luật sư tp hcm và 6 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, bà Trần Thị Mỹ Hiền là một mắt xích quan trọng, song được xác định là người mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Trong hồ sơ vụ án, các bị can thông qua ba pháp nhân là công ty Angelina, công ty đất vàng Hoàng gia.
Công ty tư vấn đầu tư bất động sản Hoàng Kim Len vẽ 18 dự án ma tại nhiều quận huyện trên địa bàn tp Hcm.
Theo cơ quan điều tra.
Nhung làm ăn chung với bà Trần Thị Mỹ Hiền, 59 tuổi, giám đốc công ty đất vàng Hoàng Gia.
Thành lập công ty tư vấn đầu tư bất động sản Hoàng Kim Len.
Cả hai tìm mua những thửa đất có mục đích sử dụng khác nhau như đất ở, trồng cây, trồng lúa.
Rồi thỏa thuận việc mua bán và thanh toán một phần tiền có lập vi bằng.
Bà Hiền sau đó thuê kiến trúc sư thiết kế các thửa đất thành dự án đất ở đô thị.
Có tỷ lệ bản vẽ là 1 trên 500 hoàn chỉnh, đầy đủ cơ sở hạ tầng như điện, cấp nước và thoát nước.
Những dự án không có thật này được đặt tên khu dân cư như Nguyễn Thị Tú, Triều An, Liên khu 56, Tây Lân, Bùi Thanh Khiết, Hiệp Thành.
Xuân Thới Thượng, Lăng Đại học Linh Trung, Đỗ Xuân Hợp, Hương Lộ 11, Phạm Hùng, Phước Long B.
Để có pháp nhân thực hiện ký kết hợp đồng.
Nhung và Hiền chỉ đạo cấp dưới thành lập công ty Angelina.
Thuê người quảng cáo các dự án để bán đất nền dưới dạng hợp đồng khác nhau như hợp đồng đặt cọc, hợp đồng góp vốn rồi chiếm đoạt tiền.
Để tạo lòng tin và thu hút đầu tư từ khách hàng, các bị can đưa ra các chính sách khuyến mãi.
Hạ giá bán đối với các nền đất thổ cư không có thật, rẻ hơn giá thị trường tại thời điểm giao dịch.
Chiết khấu cao, cam kết bồi thường và hoàn lại toàn bộ vốn đầu tư khi không thực hiện giao đất.
Cơ quan điều tra xác định với thủ đoạn trên.
Đến nay, các bị can đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 815 tỷ đồng của 584 bị hại.
Trong đó, bị can Nhung là chủ mưu, chỉ đạo xuyên suốt đối với toàn bộ hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn Đất Vàng Hoàng Gia.
Và công ty Angelina được sự giúp sức của cấp dưới, trực tiếp ký 512 hợp đồng thỏa thuận việc chuyển nhượng.
Các đất nền không có thật của 12 dự án, chiếm đoạt hơn 536 tỷ đồng của 424 người bị hại.
Đối với bà Trần Thị Mỹ Hiển.
Vai trò là người tổ chức, chủ mưu và tham gia trực tiếp.
Xuyên suốt thực hiện hành vi phạm tội cùng những bị can trên.
Ngoài ra, khi đến hạn không thực hiện thỏa thuận giao đất.
Bà này đã thuyết phục được khách hàng tiếp tục đồng hành với mình bằng cách đổi nền đất.
Đổi pháp nhân ký hợp đồng diễn ra trong thời gian dài.
Sau đó các bị hại mới nộp đơn tố cáo.
Tuy nhiên, khi vụ án được khởi tố.
Phía bà Trần Thị Mỹ Hiền luôn trưng ra quyết định năm 2016 của Tòa án Nhân dân quận 1 tp Hcm.
Tuyên bố bà Trần Thị Mỹ Hiển bị mắc năng lực hành vi dân sự nên chưa thể khởi tố bà này.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra tiếp tục thu thập được một số hợp đồng, ủy quyền liên quan đến lĩnh vực đất đai.
Văn bản thỏa thuận chấm dứt hợp đồng đặt cọc do bà Trần Thị Mỹ Hiền tham gia ký thỏa thuận.
Từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018.
Tất cả 109 hợp đồng giao dịch được lập tại 10 văn phòng công chứng ở tp hcm.
Và các công chứng viên đều xác định.
Bà Hiền có năng lực hành vi dân sự vào số công chứng theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã làm rõ Trần Thị Mỹ Hiền tìm mua những thửa đất.
Có mục đích sử dụng khác nhau như đất trồng lúa, trồng cây lâu năm.
Sau đó thỏa thuận việc mua bán và thanh toán một phần, có lập vi bằng để ghi nhận việc mua bán.
Hiền và các chủ đất đã ký kết biên bản làm việc, hợp đồng ủy quyền.
Có công chứng về việc mua bán chưa hoàn tất thủ tục sang tên, chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Chưa thanh toán đủ tiền theo cam kết giữa các bên, chưa làm thủ tục sang tên đổi chủ cho Hiền.
Trần Thị Mỹ Hiền không làm hồ sơ xin chuyển đổi mục đích sử dụng đất, tách thửa.
Không làm thủ tục lập dự án, xin phép cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Chỉ dừng lại ở giai đoạn thỏa thuận mua bán, thanh toán một phần.
Sau đó, Hiền thuê kiến trúc sư thiết kế các thửa đất thành bản vẽ dự án đất ở đô thị.
Có tỷ lệ bản vẽ là 1 trên 500 hoàn chỉnh, đầy đủ cơ sở hạ tầng như điện, cấp nước và thoát nước.
Bản vẽ chưa được gửi cho cơ quan chức năng để xin phép, phê duyệt.
Nhưng Hiền và đồng phạm vẫn thuê người quảng cáo để bán đất nền dự án dưới dạng hợp đồng khác nhau, thu tiền rồi chiếm đoạt.
Để có pháp nhân thực hiện ký kết hợp đồng, Trần Thị Mỹ Hiền đã mua toàn bộ cổ phần công ty Đất vàng Hoàng Gia.
Từ Phạm Thị Tuyết Nhung đăng ký thay đổi giám đốc, người đại diện theo pháp luật nhiều lần.
Trong đó, Hiền đứng tên giám đốc từ tháng 3 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019.
Tiếp đó, Hiền thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư bất động sản Hoàng Kim Len.
Gọi tắt là công ty Hoàng Kim Len, thuê Trần Thị Hồng Hạnh, sinh năm 1970, đứng tên giám đốc, người đại diện theo pháp luật.
Có 12 thửa đất vị trí liền kề nhau tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Được Hiền làm đại diện công ty đất vàng Hoàng Gia lập dự án phân lô.
Ký chuyển nhượng cho một số khách hàng.
Đến hạn giao nền đất theo thỏa thuận, Hiền sử dụng pháp nhân công ty Hoàng Kim Len lập tiếp dự án với tên gọi mới.
Được tách gộp từ 12 thửa đất trên để lập bản vẽ phân lô, tiếp tục quảng cáo bán đất nền.
Đồng thời Hiền lập các dự án ảo mới ở một số quận huyện tại tp hcm.
Cũng đều mới thỏa thuận ban đầu về việc mua bán các thửa đất với chủ đất.
Nhưng Hiền tự quảng cáo là chủ đầu tư dự án.
Nhằm mục đích bán các đất nền thuộc dự án này không có thật.
Khi có người mua, các cá nhân Trần Thị Mỹ Hiển, Phạm Thị Tuyết Nhung, Nguyễn Ngọc Hoàng, Bùi Nhật Tân.
Trần Thị Hồng Hạnh, Nguyễn Vũ Như Hương, Trần Văn Vân sử dụng pháp nhân của công ty Đất Vàng Hoàng Gia.
Hoặc công ty Hoàng Kim Len để ký kết nhiều loại hợp đồng khác nhau.
Thỏa thuận hứa hẹn việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất ở đô thị tại nhiều dự án không có thật.
Đã thu tiền và chiếm đoạt của người mua. Kết quả điều tra xác định, Phạm Thị Tuyết Nhung có vai trò chủ mưu.
Chỉ đạo xuyên suốt đối với toàn bộ hoạt động của công ty Angelina và công ty đất vàng Hoàng gia.
Mặc dù chưa hoàn tất thủ tục thanh toán, thủ tục chuyển nhượng các thửa đất.
Hoặc đã có quyền sử dụng một số thửa đất, các khu đất chưa được cơ quan chức năng cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Không được cơ quan có thẩm quyền chấp thuận tổng thể mặt bằng hoặc chấp thuận phương án đầu tư làm dự án khu đô thị.
Chưa được phê duyệt quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500.
Không đủ điều kiện để chuyển nhượng quyền sử dụng đất theo dạng phân lô bán nền thổ cư cho khách hàng.
Nhưng Nhung vẫn thuê người lập bản vẽ thiết kế, phân chia các khu đất thành nhiều phần đất nền thổ cư, tự đặt tên cho các dự án.
Nhung còn chỉ đạo nhân viên công ty Angelina và công ty đất vàng Hoàng gia cũng như các cá nhân.
Đơn vị môi giới tổ chức quảng cáo gian dối nhằm dẫn dắt, giới thiệu khách hàng đến với công ty Angelina.
Công ty Đất Vàng Hoàng Gia ký kết hợp đồng góp vốn, hứa hẹn chuyển nhượng nền đất dưới dạng thổ cư, đã có đầy đủ cơ sở hạ tầng.
Qua đó, nhóm Nhung chiếm đoạt của 424 khách hàng với tổng số tiền là hơn 536,4 tỷ đồng.
Hành vi của Phạm Thị Tuyết Nhung đã cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với vai trò là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Quá trình điều tra.
Nhung không thành khẩn khai báo, không ăn năn hối cải, không hợp tác với cơ quan điều tra, cố ý tránh né, gây khó khăn trong việc thu thập tài liệu chứng cứ.
Đến nay, Phạm Thị Tuyết Nhung không khắc phục được hậu quả đối với hành vi đã gây ra.
Đây là vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền đặc biệt lớn, có hàng trăm nạn nhân.
Dư luận đặc biệt quan tâm đối với các bị can trong vụ án, trong đó có Nguyễn Ngọc Hoàng, sinh năm 1986, từng là giám đốc công ty đất vàng Hoàng gia.
Hoàng trước khi bị bắt vào ngày 27 tháng 4.
Năm 2020 là luật sư thuộc đoàn luật sư tp hcm.
Theo kết luận điều tra, Hoàng am hiểu về pháp luật kinh doanh bất động sản. Quá trình làm việc tại hai công ty cho Trần Thị Mỹ Hiền.
Biết rõ các thửa đất đưa vào lập dự án khu C, đường số 7, Hương Lộ 11, phường Đông Hưng Thuận không thuộc tài sản hợp pháp của công ty.
Chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép đầu tư dự án khu đô thị, chưa được duyệt quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500 và quy hoạch tổng thể mặt bằng tỷ lệ 1 trên 5.
Chưa được chấp thuận tổng thể mặt bằng hoặc chấp thuận phương án đầu tư hạ tầng kỹ thuật đối với khu đất trên.
Bản thân Hoàng nhận thức rõ dự án khu đô thị trên là dự án không có thật.
Theo sự chỉ đạo và phân công của Hiền, ủy quyền của Trần Thị Hồng Hạnh, Hoàng trực tiếp ký hợp đồng thu tổng số tiền hơn 12,3 tỷ đồng, sau đó chiếm đoạt.
Hành vi của Nguyễn Ngọc Hoàng đã cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với vai trò giúp sức.
Quá trình điều tra ban đầu, Hoàng còn khai báo quanh co nhỏ giọt, sau đó nhận thấy lỗi của bản thân nên đã hợp tác khai báo thành khẩn.
Tháng 11 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm đã có quyết định trưng cầu giám định, trưng cầu Viện Giám định Pháp y Tâm thần Trung ương, phân viện phía Nam, Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa tiến hành giám định pháp y tâm thần đối với bà Hiền.
Tháng 5 năm 2020, Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa kết luận.
Trước, trong và sau khi gây án, từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 6 năm 2019, đương sự bị bệnh rối loạn phân liệt cảm xúc loại hỗn hợp. Đương sự hiện mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Nhận thấy kết luận pháp y trên chưa đảm bảo tính khách quan và theo đề nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Tháng 6 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định trưng cầu giám định, đề nghị Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Hà Nội tiến hành giám định lại tình trạng bệnh.
Tâm thần đối với bà Hiền.
Tháng 9 năm 2020, Viện Pháp y Tâm thần Trung ương kết luận.
Trước, trong và sau khi thực hiện hành vi phạm tội, từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 6 năm 2019 và tại thời điểm giám định, bà Hiền mắc bệnh rối loạn phân liệt cảm xúc loại hỗn hợp.
Tuy nhiên, kết luận cũng nêu.
Trước, trong và sau khi thực hiện hành vi phạm tội, từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 6 năm 2019, bệnh ở giai đoạn thuyên giảm.
Đối tượng hạn chế khả năng nhận thức.
Và điều khiển hành vi.
Tại thời điểm giám định bệnh ở giai đoạn cấp tính, bà Hiền mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Để đảm bảo tính chính xác khách quan của kết luận giám định pháp y tâm thần.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm ra quyết định trưng cầu giám định lần hai.
Đề nghị Viện Pháp y Tâm thần Trung ương tiến hành giám định lần hai đối với bà Trần Thị Mỹ Hiền.
Tháng 1 năm 2021, Viện Pháp y Trung ương kết luận lại lần hai, xác định.
Trước, trong và sau khi gây án, từ tháng.
Năm 2017 đến tháng 6 năm 2019 và tại thời điểm giám định.
Tháng 10 năm 2020, bà Hiền mắc bệnh rối loạn phân liệt cảm xúc loại hỗn hợp.
Trước, trong và khi thực hiện hành vi phạm tội, bệnh ở giai đoạn thuyên giảm.
Đối tượng hạn chế khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Tại thời điểm giám định, bệnh ở giai đoạn cấp tính, bà Hiền mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Cơ quan điều tra xác định hành vi của bà Hiền đã phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với vai trò chủ mưu.
Nhưng từ kết luận trên, cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm đình chỉ bị can đối với bà Hiền.
Sau khi áp dụng biện pháp chữa bệnh bắt buộc sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bị can Trần Thị Mỹ Hiền đang điều trị bệnh tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa.
Theo quyết định áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh vào ngày 10 tháng 3 năm 2021.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Mặc dù đang điều trị bệnh tâm thần bắt buộc, nhưng nữ bệnh nhân đã biến mất.
và công an tp hcm đang tổ chức truy tìm
Minh đang tổ chức truy tìm.